Duy trì và phát triển trồng các cây dược liệu vẫn luôn được ngành y tế khuyến khích. Thừa kế và phát triển thuốc nam trong nuôi trồng, bào chế và điều trị là mục tiêu, định hướng mà nền y học cổ truyền vẫn luôn chú trọng trong nhiều năm nay. Và đây cũng là chủ đề chính trong hội thảo khoa học về thuốc nam được tổ chức mới đây tại Học viện Y Dược học Cổ truyền.
Thuốc nam là nguồn dược liệu quý giá từ thiên nhiên, tuy nhiên vẫn chưa được khai thác triệt để để mang lại không chỉ hiệu quả y tế mà còn cả kinh tế.
Tại hội nghị, các chuyên gia đầu ngành về đông y đã có sự thảo luận về việc xây dựng những mô hình trồng dược liệu trên các địa hình, nâng cấp hạ tầng để cho năng suất cao và hiệu quả kinh tế, xây dựng các khu chế xuất, ứng dụng công nghệ mới để chế biến thuốc và thực phẩm chức năng.
Giải quyết được đầu ra cho người trồng dược liệu và khai thác triệt để công dụng của dược liệu, giúp người dân được điều trị và chăm sóc bằng nguồn thuốc sạch, sản phẩm tiện lợi và hiệu quả tối ưu.
Tại hội thảo, nhân kỷ niệm 45 năm ngày mất lương y Nguyễn Kiều, người có công lớn trong nghiên cứu thuốc nam, nhiều báo cáo khoa học cũng được trình bày với nội dung kế thừa và phát triển các bài thuốc nam của ông trong thời kỳ mới.